Hãng hàng không Cathay Pacific của Hồng Kông Trung Quốc thông báo có 11 khách hàng trên một chuyến bay của hãng bị thương trong quá trình sơ tán.
Sau khi máy bay bị gặp sự cố không cất cánh được tại sân bay quốc tế Hồng Kông vào sáng ngày 24 tháng 6.
Theo thông báo, chuyến bay CX880 chở 17 thành viên phi hành đoàn và 293 hành khách có lịch trình bay từ Hồng Kông tới Los Angeles, Mỹ.
Chuyến bay đã phải hủy hạ cánh sau khi phi hành đoàn phát hiện vấn đề kỹ thuật.
Hành khách trên chuyến bay đã được sơ tán qua 5 cầu trượt cứu hộ.
Trong quá trình sơ tán có 11 hành khách bị thương được đưa đến bệnh viện điều trị, hiện 9 người đã được ra viện.
Cathay Pacific đã xin lỗi khách hàng, đồng thời cho biết hãng tiếp tục hỗ trợ hai khách hàng đang điều trị tại bệnh viện và gia đình của họ.
Nguồn tin cảnh sát cho biết một lốp của máy bay đã bị nổ do quá nóng. Cathay Pacific chưa bình luận về thông tin này.